Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Sáng hôm nay thứ hai ngày 25 tháng 9.
Thưa quý vị, vùng áp thấp trên Biển Đông đang có diễn biến mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Và ngay từ chiều nay thì vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm các huyện đảo Cồn Cỏ, Lý Sơn hay Cù Lao Chàm.
Thì sẽ có gió mạnh dần lên là cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Ngoài có gió mạnh trên biển thì trên đất liền cũng xảy ra một đợt mưa lớn.
Dự báo là từ hôm nay cho đến ngày 27 tháng 9.
Thì ở khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to, tập trung từ Thanh Hóa cho đến Quảng Nam.
Với lượng mưa phổ biến là từ 100 cho tới 300 mm.
Với diễn biến mưa lớn như vậy thì người dân cần đề phòng với lũ quét.
Sạt lở đất ở vùng núi như ngập úng tại các vùng trũng thấp, các khu đô thị.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn tại Bắc Bộ ngày hôm nay sẽ có lúc có nắng có mưa, bất chợt.
Bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Vùng núi chủ yếu là nắng, nhiệt độ cao nhất 33 độ.